Động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.